Đắk Lắk là một trong những tỉnh có tình trạng mất cân bằng giới tính khi sinh cao ở khu vực Tây Nguyên.
Song ngành y tế Đắk Lắk đã nỗ lực thực hiện nhiều giải pháp can thiệp.
Nhất là tăng cường công tác truyền thông dân số tại các khu dân cư nhằm giảm tình trạng mất cân bằng giới tính khi sinh.
Từng bước đưa tỷ số giới tính khi sinh về mức cân bằng tự nhiên sau năm 2000.
Theo thống kê của Tri cục Dân số Kế hoạch hóa Gia đình tỉnh Đắk Lắk.
Hiện nay, tỷ lệ chênh lệch giới tính khi sinh trong toàn tỉnh là 110 bé trai trên 100 bé gái.
So với năm 2016, tỷ lệ tranh lệch này có giảm nhưng vẫn còn nằm trong mức báo động.
Các địa phương có tỷ số chênh lệch giới tính khi sinh cao là huyện Ea Súp, huyện Krông Búk và thành phố Buôn Ma Thuột.
Truyền thống do bà con chúng ta có suy nghĩ là phải có con trai để nối dõi tông đường.
Thờ cúng tổ tiên, rồi làm cho cái tâm lý ưa thích con trai càng trở nên mãnh liệt.
Thứ hai là cái người chồng thường là những cái người chủ hộ trong gia đình.
Cho nên họ quyết định những cái việc lớn trong gia đình.
Về cái áp lực sinh con từ 1 đến 2 con, cũng do vậy mà cái tình trạng mà họ làm các cái dịch vụ.
Để thực hiện cái mất cân bằng giới tính khi sinh ngay từ những đứa con đầu.
Tại một buổi khám thai, tiêm chủng định kỳ cho phụ nữ có thai và trẻ em dưới 1 tuổi.
Tại trạm y tế phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột.

Các thai phụ đều quan tâm, lo lắng sức khỏe trong thai kỳ và mong muốn mẹ tròn con vuông.
Tuy nhiên, tâm lý của một số cặp vợ chồng khi đến khám thai, nhất là siêu âm.
Nhiều người rất quan tâm đến giới tính thai nhi.
Tâm lý của mình thì không nghĩ riêng mình mà tất cả những bao nhiêu người.
Kiêng kể đàn ông và phụ nữ cũng vậy.
Thì mong muốn của mọi người đều phải có là một bé trai và cũng một bé gái nữa.
Nhưng mà cái quan trọng của bên mọi người mình thấy luôn luôn tư tưởng là phải muốn có một bé trai.
Tiên đã cho nó cho chắc ăn, cho chắc chắn, rồi sau này một bé thứ hai thì bé trai cũng được mà một bé gái cũng được.
Trước thực trạng trên, Chi cục Dân số Kế hoạch hóa gia đình tỉnh Đắk Lắk quyết tâm đẩy mạnh.
Nhiều hoạt động truyền thông thay đổi hành vi.
Đặc biệt, tăng cường truyền thông trực quan như lắp đặt và bổ sung nội dung tuyên truyền.
Ở các cụm pano về mất cân bằng giới tính khi sinh.
Đăng tải các nội dung về mất cân bằng giới tính khi sinh trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Hoàn thiện các chính sách pháp luật liên quan đến giới, kiểm tra xử lý nghiêm những hành vi.
Mà lựa chọn giới tính khi sinh, thực hiện các cái chính sách hỗ trợ kiểm soát cái tỷ lệ giới tính khi sinh.
Chúng ta cũng sớm thay đổi các quy định về nạo phá thai theo nguyện vọng nhằm mục đích.
Để mà thực hiện về cái mất cân bằng giới tính khi sinh.
Thông qua các giải pháp can thiệp nhằm giảm tình trạng mất cân bằng giới tính.
Khi sinh, hy vọng sẽ thay đổi nhận thức của các cặp vợ chồng sinh con thuận theo tự nhiên.
Từ đó sẽ làm giảm tốc độ mất cân bằng giới tính khi sinh tại địa phương.
Giảm hệ lụy của mất cân bằng giới tính, góp phần khống chế tốc độ gia tăng tỷ số giới tính khi sinh.
Và phấn đấu đến năm 2020, tỷ số giới tính khi sinh của tỉnh Đắk Lắk đạt dưới mức 106 trẻ trai.
Trên 100 trẻ gái, tạo cơ hội thuận lợi để đưa tỷ số này đạt khoảng 105 trẻ trai.
Trên 100 trẻ gái sau năm 2025, tiến tới mức cân bằng tự nhiên.